Và tối ngày 17 tháng 12, lực lượng chức năng huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước đã tổ chức tháo gỡ nắp cống thoát nước.
Đưa thi thể một người đàn ông mắc kẹt dưới cống lên bờ để tổ chức khám nghiệm điều tra.
Trước đó, người dân phát hiện thi thể một người đàn ông đang phân hủy mắc kẹt dưới cống, đậy nắp sâu khoảng 1 mét.
Danh tính nạn nhân được xác định là Lâm Connect, 36 tuổi, trú tại huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Lực lượng chức năng phối hợp với người dân địa phương tổ chức tháo rỡ nắp cống, đưa thi thể nạn nhân lên bờ để tổ chức khám nghiệm điều tra làm rõ.